Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với ba đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào ngày 3 tháng 6, Công an huyện Tràng Định làm nhiệm vụ tại khu vực cầu Suổi Ngàn, xã Đại Đồng.
Phát hiện 6 nam thanh niên có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, phát hiện trên người đối tượng Nông Văn Liệp có 27 gói ma túy heroin.
Liệp khai nhận cùng với Lương Văn Dũng góp tiền mua một gói ma túy heroin dạng cục.
Sau đó, các đối tượng chia nhỏ được 40 gói để sử dụng và bán kiếm lời.
Mở rộng vụ án, công an huyện đã tiến hành bắt giữ đối tượng Triệu Ngọc Sơn.
Chú tại huyện Văn Lãng là đối tượng bán ma túy cho Liệp và Dũng.